Thưa quý vị và các bạn, đã thành thông lệ, mỗi khi vào vụ thu hoạch vải thiều.
Các doanh nghiệp thương lái trong và ngoài nước lại tập trung tại vùng vải thiều Lục Ngạn của tỉnh Bắc Giang.
Vựa vải lớn nhất ở miền Bắc nước ta để thu mua sản phẩm.
Nhờ việc đẩy mạnh sản xuất an toàn theo quy trình VietGAP, GlobalGAP.
Nên giá vải thiều nơi đây luôn ổn định hơn những địa phương khác với đầu ra tiêu thụ thuận lợi.
Tại thời điểm này, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đang bước vào vụ thu hoạch vải thiều chính vụ năm 2018.
Năm nay, vùng vải thiều Lục Ngạn ngoài 218 hectare sản xuất theo tiêu chuẩn Global Gap.
Được cấp mã số vùng trồng cho gần 400 hộ với sản lượng khoảng 3 tấn.
Phục vụ xuất khẩu vào những thị trường giá trị cao như Mỹ, Australia, Nhật Bản.
Địa phương còn có hơn 11 hectare sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, được cấp giấy chứng nhận theo mã số.
Xác định việc áp dụng khoa học công nghệ vào sản xuất để nâng cao chất lượng quả vải.
Là hướng đi tiên quyết để có một nền nông nghiệp bền vững.
Do đó ngay từ đầu vụ, bà con vùng trồng vải đã một nắng hai sương.
Chăm sóc và dõi theo sự phát triển của từng cây vải nên năm nay chất lượng quả vải thiều.
Đều và đẹp hơn so với niên vụ trước.
Năm nay thì chúng tôi đánh giá cái chất lượng vải thiều là một trong những năm mà có cái chất lượng tốt nhất từ trước đến nay.
Về cả mẫu mã, rồi thì quy cách và đặc biệt là cái vải thiều chất lượng cao.
Có sản lượng rất là lớn, đủ điều kiện để cung cấp vào các thị trường.
Đồng thời với việc nâng cao chất lượng thì chúng tôi cũng tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp.
Các hợp tác xã.
Sử dụng cái tem truy xuất.
Gốc.
Trước hết là để quản lý tốt cái sản phẩm và nâng cao cái trách nhiệm của người sản xuất đối với người tiêu dùng.
Đồng thời đây cũng là một trong những biện pháp để quản lý thương hiệu của vải thiều Lục Ngạn.
Đây là vườn vải thiều của gia đình anh Giáp Văn Huynh tại thôn Kép 1, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Gia đình anh Huynh đã áp dụng quy trình VietGAP và sản xuất trên mẫu vải thiều từ nhiều năm nay.
Nhờ đó, vườn vải của gia đình luôn cho những trái vải bảo đảm chất lượng, mẫu mã xuất bán và thường có sự đón nhận từ thị trường.
Bên cạnh đó, bằng việc tham gia hợp tác xã nên toàn bộ quy trình sản xuất vải của anh đều được hợp tác xã hỗ trợ về kỹ thuật.
Thuốc bảo vệ thực vật, phân bón và đầu ra trái vải của gia đình anh cũng được hỗ trợ bao tiêu.
Bọn tôi làm theo quy trình VietGAP này thì tôi được tem truy xuất nguồn gốc. Đấy, để an tâm, tôi đã sản xuất ra là mặt hàng của tôi là an tâm về thực phẩm rồi. Bốn cái tiêu chí của bọn tôi tuyệt đối là phải, thứ nhất là phải là về kỹ thuật này, thứ hai là về an toàn thực phẩm này, thứ ba là an toàn người lao động.
Thứ tư nữa là tất cả các thuốc men của tôi là 5 loại thuốc, hoạt chất thì tôi không được phun là tuyệt đối.
Cái thứ hai là thời gian cách ly của chúng tôi tuyệt đối phải được bảo đảm.
Cái đầu ra của chúng tôi thì mỗi ngày càng thêm một số doanh nghiệp ký hợp đồng vì chất lượng sản phẩm của chúng tôi đạt tiêu chuẩn tốt.
Thì năm nay 2018 thì được sự quan tâm của các ban ngành thì chúng tôi lại được hỗ trợ thêm cái tem nhãn.
Mã truy xuất nguồn gốc nên cái khách hàng ngày càng một tăng thêm.
Năm nay mới đầu năm nhưng chúng tôi đã có một số doanh nghiệp đến ký hợp đồng.
Và hiện nay chúng tôi đang cấp cho các công ty vào các siêu thị hoặc nhà hàng.
Sang tuần chúng tôi khả năng sẽ cấp cho công ty để xuất khẩu.
Sản xuất vải thiều an toàn hiện không chỉ thực hiện ở mỗi hộ trồng vải ở các thôn.
Mà còn được nhân rộng thành phong trào sản xuất an toàn theo tổ, nhóm, hợp tác xã trên địa bàn xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn.
Việc sản xuất an toàn theo tiêu chuẩn nông sản sạch VietGAP, GlobalGAP không những bảo đảm chất lượng cho vải thiều.
Mà còn ổn định về giá và đầu ra tiêu thụ.
Do đó hiện nay, tuy mới là những ngày đầu tiên của vụ vải thiều chính vụ.
Nhưng đã có rất nhiều các thương lái tìm về các hợp tác xã, các vườn vải của bà con nông dân.
Trên địa bàn huyện Lục Ngạn tìm mua vải.
Với chất lượng bảo đảm, trái vải của Lục Ngạn hoàn toàn có thể tự tin.
Để người mua có thể kiểm tra chất lượng ngay tại vườn hay hợp tác xã.
Hôm nay tôi đã được ăn trái vải ở Lục Ngạn.
Thực sự đang tại trên đất Lục Ngạn thì tôi thấy chất lượng của trái vải Lục Ngạn khá là ổn định và khá là ngon.
Và nó có một cái hình dáng và cũng rất là đẹp, đẹp mắt nữa.
Hiện tại vải được trồng rất là chất lượng.
Và khi mình tận mắt mình chứng kiến mình thấy được trái vải.
Quá ngon và được giá trị.
Hiện xuất khẩu là rất là giá trị.
Tôi nghĩ là tôi sẽ mua với số lượng lớn và làm trong nội địa trước.
Và sau đó sẽ có hướng xuất khẩu cho trái vải đi các nước Đông Âu.
Không chỉ có các thương lái là người Việt Nam.
Mà những ngày này đi dọc tuyến đường chính của huyện Lục Ngạn.
Đã có hàng trăm các điểm cân vải luôn tấp nập người bán, kẻ mua.
Không khí sôi động đóng vải đã bắt đầu từ tháng 5.
Khi vụ vải sớm bắt đầu cho thu hoạch đến nay.
Tôi sang đây mua vải của Việt Nam đến giờ là 20 năm rồi.
Trung bình các năm thì tôi cân và thu mua từ 2 đến 3 nghìn tấn vải.
Để chuyển về các siêu thị trong nội địa Trung Quốc.
Người Trung Quốc đánh giá rất cao về chất lượng quả vải của Việt Nam.
Đặc biệt năm nay, tôi thấy quả vải của Việt Nam rất ngon, ngọt, quả to và đẹp.
Không chỉ tập trung nâng cao chất lượng cho quả vải.
Tỉnh Bắc Giang cũng đã tập trung xây dựng thương hiệu cho quả vải thiều của Lục.

Người trồng vải, tổ hợp tác, hợp tác xã trong việc dán tem truy xuất nguồn gốc.
Để một lần nữa tái khẳng định và cam kết với người tiêu dùng trong nước và quốc tế.
Về chất lượng quả vải của Bắc Giang.
Bắc Giang cũng đang tích cực để thực hiện các cái giải pháp hỗ trợ.
Cho về cải thiện cái điều kiện về giao thông.
Đấy rồi thì hỗ trợ để mà hướng tới người dân cũng như là các cái tổ hợp tác.
Các cái tổ liên doanh là từng bước từng bước là cải thiện về mẫu mã bao bì.
Và nâng cao cái chất lượng sản phẩm và cái sự nhận biết qua việc là gắn tem.
Truy xuất cái nguồn gốc xuất xứ để hướng tới cho cái sản phẩm của mình.
Được tiêu thụ một cách bền vững tại các trung tâm thương mại.
Và đáp ứng các yêu cầu tiêu chuẩn của Trung Quốc.
Và các cái tiêu chuẩn.
Nhập khẩu của các cái nước như Mỹ, Úc, EU, Nhật Bản, vân vân.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh việc đẩy mạnh sản xuất an toàn.
Hướng dẫn người trồng vải chăm sóc, thu hoạch và bảo quản quả vải thiều.
Theo đúng quy cách, tiêu chuẩn để đưa ra thị trường những trái vải có chất lượng cao nhất.
Thì việc thúc đẩy xúc tiến thương mại vải thiều trong và ngoài nước.
Thông tin về chất lượng vải thiều đến các tổ chức, doanh nghiệp.
Đến khảo sát ký kết hợp đồng tiêu thụ vải thiều cũng đã được lãnh đạo các bộ ngành.
Quan tâm thực hiện.
Ngay từ khi bắt đầu niên vụ vải 2018, đã có hàng loạt các chuỗi hoạt động.
Để chuẩn bị cho công tác chăm sóc, tiêu thụ vải thiều năm nay.
Như hội nghị thúc đẩy chăm sóc tiêu thụ nhãn vải các tỉnh trọng điểm phía Bắc.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức.
Hội nghị xúc tiến thương mại ở Bằng Tường, Trung Quốc.
Diễn đàn kinh tế sản xuất, tiêu thụ vải thiều và 52 sản phẩm nông sản chủ lực.
Do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang tổ chức.
Với sự tham dự của các lãnh đạo Đảng và Nhà nước, bộ ngành và địa phương.
Của cả Việt Nam và Trung Quốc.
Điểm đặc biệt năm nay, tại hai sự kiện về tiêu thụ vải thiều đầu tháng 6.
Đã có sự tham dự của hai phó thủ tướng chính phủ.
Sự kiện này thể hiện sự quan tâm đặc biệt về nông nghiệp, nông dân của chính phủ.
Trong thúc đẩy tiêu thụ nông sản nói chung và vải thiều nói riêng.
Các cái sản phẩm nông sản, nhất là sản phẩm mà càng đến tận tay người tiêu dùng sớm chừng nào ấy.
Thì cả người bán và người tiêu dùng được có lợi.
Chất lượng nó tốt, nó đảm bảo.
Chúng tôi đề nghị là các cái địa phương, đặc biệt là về phía các đồng chí Trung Quốc.
Cũng tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Hải quan của phía Việt Nam chúng tôi cũng chỉ đạo là hết việc mới được nghỉ.
Chứ không phải là hết giờ làm việc là nghỉ.
Đề nghị tỉnh quan tâm hơn nữa đến công tác quy hoạch vùng.
Bám sát nhu cầu của thị trường.
Và tránh phát triển theo kiểu phong trào, quan tâm xây dựng và phát triển thương hiệu.
Rồi tem nhãn, bao bì đóng gói sản phẩm hàng hóa theo các cái quy chuẩn và tiêu chuẩn.
Và đẩy mạnh hơn nữa cái việc mà áp dụng công nghệ.
Và các cái mô hình sản xuất tiêu chuẩn an toàn như là VietGAP và Global Gap.
Với tỉnh Bắc Giang, điểm có diện tích trồng vải thiều lớn nhất cả nước.
Diễn đàn kinh tế, tiêu thụ vải thiều và 52 nông sản chủ lực.
Là điểm mới trong chuỗi các sự kiện xúc tiến tiêu thụ vải thiều của tỉnh.
Qua diễn đàn, các hoạt động giới thiệu, quảng bá các sản phẩm nông sản chủ lực.
Quy trình sản xuất vải thiều đạt tiêu chuẩn nông nghiệp sạch, nông nghiệp tốt đã được tổ chức.
Bắc Giang đã có hướng các thị trường vải đi vào tiêu thụ nội địa.
Đặc biệt là các tỉnh phía Nam, một cái thị trường rất lớn.
Bên cạnh đó thì đối với các cái thị trường xuất khẩu thì Bắc Giang cũng đã tổ chức các cái đợt xúc tiến như là sang Bằng Tường.
Và thứ hai đã mời gọi các doanh nghiệp đã có cái hợp đồng với các thị trường thế giới.
Đặc biệt là kể cả các thị trường khó tính như Úc, Mỹ và ví dụ như ở Malaysia.
Chúng tôi vừa qua cũng đi sang Malaysia để tổ chức một cái diễn đàn nông nghiệp.
Thì cũng có nhiều doanh nghiệp của Việt Nam đã ký kết với các bạn ở doanh nghiệp của Malaysia.
Để tiêu thụ cái vải cho nó.
Nay.
nước nhập khẩu vải thiều việt nam đã tổ chức các doanh nghiệp của các doanh nghiệp
Việt Nam lớn nhất hiện nay cũng có đưa ra những rào cản kỹ thuật khắt khe hơn cho nông sản.
Khi nhập vào Trung Quốc.
Tuy nhiên, tại diễn đàn, nhiều ý kiến cũng được đưa ra nhằm đẩy mạnh hợp tác giao thương.
Tạo tiền đề thuận lợi cho hai nước khi thông quan quả vải.
Như hai vành đai một kiểm tra, cửa khẩu hai nước sẽ làm việc đến 21 giờ hàng ngày.
Thay vì 18 giờ để quả vải được thông quan nhanh chóng.
Giữ được chất lượng tốt nhất đến tay người tiêu dùng.
Năm nay là phải là hai bên chính phủ, biên phòng.
Kiểm dịch hải quan nó phải là cho nó là tiện, thật thuận lợi, rất là tiện.
Là làm giấy tờ mới được.
Nhất là trái cây là vải thiều nó không giữ được lâu.
Ngày nào đến Bồ Trài phải tất cả đều đóng vào xe.
Tất cả làm giấy tờ là thông đi các thành phố Trung Quốc mới được.
Nhất là năm nay được mùa này.
Ví dụ hai bên là hai bên Trung Quốc, Việt Nam.
Là các cơ quan nhà nước nó phải chấp nhận là thêm giờ là phục vụ tốt mới được.
Cũng tại diễn đàn, các doanh nghiệp của Việt Nam và Trung Quốc đã được nghe những giải đáp thắc mắc.
Về chính sách kinh doanh, thương mại từ phía cơ quan quản lý nhà nước của Việt Nam và Trung Quốc.
Do đó đã có hàng trăm đơn hàng được ký kết.
Tạo tiền đề thuận lợi cho việc tiêu thụ vải thiều niên vụ năm nay.
Tham gia hội nghị thì chúng tôi đã có một cái thời gian chuẩn bị trước đối với tỉnh.
Cũng như là các doanh nghiệp, các bà con nông dân và hợp tác xã ở tại tỉnh Bắc Giang.
Và qua đó thì chúng tôi cũng đã thống nhất một cái trữ lượng mà Sài Gòn Co-op sẽ có tiêu thụ ở trong phạm vi cả nước.
Năm nay là khoảng tối thiểu là 400 tấn.
Với 400 tấn này chúng tôi cũng đã thống nhất về mặt quy chuẩn giá cả.
Cũng như là cách thức để vận chuyển những hàng hóa này đi vào các tỉnh thành ở trong cả nước.
Hiện nay thì sàn Cóp đang có khoảng 45 tỉnh thành trong cả nước với 500 điểm bán.
Những điểm bán này đồng loạt trong 2 tháng, tháng 6 và tháng 7.
Sẽ có đồng loạt các cái sản phẩm vải.
Thiều lục ngạn của Bắc Giang.
Ngày 8 tháng 6, chuyến vải thiều lục ngạn chính vụ đầu tiên với sản lượng 80 tấn.
Đã được cắt băng xuất hành từ Bắc Giang vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nâng sản lượng vải niên vụ năm nay xuất vào thành phố Hồ Chí Minh lên hơn 200 tấn.
Và tính đến thời điểm này, người dân thành phố Hồ Chí Minh đã được thưởng thức những trái vải thiều thơm ngon chính vụ.
Với cái thành công của cái hội nghị xúc tiến vải thiều tại Bằng Tường.
Thì hôm nay đã có 130 doanh nghiệp của Trung Quốc họ sang đây để dự cái diễn đàn.
Ngày hôm nay.
Cùng với đó thì Bắc Giang đã mời gọi các doanh nghiệp trong nước để tìm hiểu và giới thiệu.
Quả vải thiều đẩy mạnh xuất khẩu sang các thị trường khác.
Và hiện nay thì cũng đã rất nhiều doanh nghiệp đến để ký kết thu mua vải thiều.
Đặc biệt là những cái vùng trồng theo tiêu chuẩn VietGAP và GlobalGAP.
Để xuất khẩu sang các nước.
Và như các bạn thấy là vừa rồi là như công ty Ong Sơn Tiệm chẳng hạn.
Đang xuất khẩu sang nhiều nước ở châu Âu.
Thì tới đây họ tiếp tục xuất khẩu sang Trung Đông.
Và sang các nước ASEAN.
Cùng với đó thì sẽ mời các cái hệ thống phân phối bán lẻ như năm nay là Sài Gòn Co.opmart.
Như Big C, như Habro đều tham gia.
Do vải thiều là loại quả đặc thù có tính thời vụ cao.
Thời gian thu hoạch chỉ trong khoảng hơn một tháng.
Vì vậy, đòi hỏi việc tổ chức tiêu thụ hết sức khoa học và đồng bộ.
Để làm được việc này, rất cần sự chủ động triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ tiêu thụ.
Của các cấp, các bộ, ngành trung ương, các địa phương, doanh nghiệp, thương nhân cả trong và ngoài nước.
Có như vậy.
Quả vải thiều mới đến được gần hơn với người tiêu dùng trong và ngoài nước.
Giúp bà con trồng vải có đời sống no ấm và ổn định.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ nay cho đến cuối tháng 7.
Vải thiều Lục Ngạn sẽ bước vào thu hoạch chính vụ.
Niên vụ 2017 đã đem lại cho Bắc Giang hơn 5.000 tỷ đồng doanh thu từ vải thiều.
Và các hoạt động phụ trợ.
Với nỗ lực của chính quyền địa phương và người trồng vải.
Trong việc theo đuổi mục tiêu sản xuất sản phẩm chất lượng.
Niên vụ vải thiều 2018 hứa hẹn tiếp tục đem lại giá trị cao.
Cho người dân vùng bán sơn địa nơi đây.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin được gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email nongnghiepchuyendong.thng@gmail.com.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 h thứ năm.
Phát lại vào các khung giờ 7h30 thứ sáu và 13h 15 ngày thứ bảy hàng tuần.
Trên kênh truyền hình nhân dân.
Ngoài ra, quý vị có thể truy cập trang web nhândântv.vn để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.